Công ty dịch vụ đường sắt Canada Viva Rail sẽ tạm thời cho 1.000 nhân viên nghỉ việc trong bối cảnh hầu hết dịch vụ vận tải hành khách của ngành đường sắt nước này phải ngừng hoạt động do các cuộc biểu tình kéo dài gần 2 tuần qua.
1.000 nhân viên tạm nghỉ việc, bao gồm các thành viên của Teamster, Unifor và các nghiệp đoàn khác.
Dịch vụ đường sắt là một ngành xương sống của kinh tế Canada. Mỗi năm, nước này sử dụng dịch vụ đường sắt vận chuyển, phân phối lượng hàng hóa trị giá hơn 300.
dịch vụ đường sắt là một ngành sương sống của kinh tế canada mỗi năm nước này sử dụng dịch vụ đường sắt